Thời điểm đó, manh mối về vụ việc rất ít.
Chúng tôi chỉ tiếp nhận được một thông tin là có người phụ nữ dẫn theo hai đứa trẻ đi.
Các cán bộ, chiến sĩ triển khai theo manh mối này để thu thập các thông tin về người lạ mặt và hai cháu bé.
Có manh mối trên, thế nhưng Trung tá Dũng nhận định việc truy tìm các nạn nhân gặp rất nhiều khó khăn.
Nghi phạm tuy là con gái, mới 21 tuổi, thế nhưng rất thủ đoạn.
Cụ thể, Nhật Vi không đưa liền hai cháu bé từ phố đi bộ Nguyễn Huệ về trung cư Sài Gòn Pearl.
Ở phường 22 quận Bình Thạnh.
Thay vào đó, nghi phạm đưa các cháu bé đi lòng vòng qua nhiều tuyến đường ở quận 1 rồi đến quận 8.
Tại đây, nghi phạm mới bắt xe công nghệ đưa hai bé gái về trung cư.
Sau 42 giờ truy xét, thu thập tài liệu, Công an tp Hồ Chí Minh đã xác định được chung cư nơi Nhật Vi giữ hai cháu bé.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho các nạn nhân, công an không vội vàng giải cứu.
Lực lượng chức năng sau đó đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ, kiểm tra căn hộ và khống chế nghi phạm.
Giải cứu thành công các nạn nhân.
Đại tá Nguyễn Hải Phước, trưởng công an quận 1 cho biết.
Chiều ngày 6 tháng 4, Công an phường Bến Nghé tiếp nhận thông tin từ chị Nguyễn Thị Kim Chi, 27 tuổi, ngụ quận 7.
Trình báo việc bị thất lạc hai con ruột là cháu NKTM 7 tuổi và cháu LHTL 3 tuổi.
Tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ từ tối 3 tháng 4.
Ngay sau khi tiếp nhận nguồn tin, Công an quận 1 đã chỉ đạo đội cảnh sát hình sự phối hợp công an phường Bến Nghé.
Khẩn trương xác minh thông tin ban đầu, tổ chức lực lượng truy tìm trên địa bàn quận 1.
Trước tình hình trên, lãnh đạo Bộ Công an và Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã chỉ đạo Công an thành phố khẩn trương truy tìm tung tích các bé.
Công an thành phố đã trực tiếp chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự pc 2 và các đơn vị nghiệp vụ khác phối hợp với công an quận 1.
Huy động toàn bộ lực lượng, áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, khẩn trương truy tìm tung tích hai cháu bé để trao trả cho gia đình trong thời gian nhanh nhất.
Trung tá Trần Quốc Dũng, Phó trưởng phòng PC02 tp Hồ Chí Minh cho biết, với nhiều biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Nhiều tổ công tác đã được triển khai để nhanh chóng xác minh thông tin, xây dựng quá trình di chuyển, tung tích các bé và đối tượng có liên quan.
Ngay khi tiếp nhận nhiệm vụ, chúng tôi xác định xem hai cháu bé đang bị thất lạc như là con của mình.
Nên chúng tôi tập trung lực lượng trên 200 cán bộ chiến sĩ để thực hiện nhiệm vụ.
Chúng tôi quyết tâm phải tìm được hai bé trong thời gian sớm nhất.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ cũng như sự hỗ trợ của quần chúng nhân dân, khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 8 tháng 4.
Chúng tôi đã xác định được tung tích của đối tượng có liên quan.
Cụ thể, công an xác định khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4, có một đối tượng nữ đã lợi dụng lúc hai bé không có người trông coi tiếp cận.
Đã dẫn dụ hai cháu đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8.
Sau đó, đối tượng bắt taxi công nghệ đưa hai cháu bé về trung cư ở phường 22 quận Bình Thạnh.
Ngay lập tức, phòng pc hai phối hợp công an.
Quận 1, Công an quận Bình Thạnh giả soát, phát hiện Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê ở Tiền Giang.
Đang khống chế hai con của chị Nguyễn Thị Chi tại một căn hộ ở trung cư Sài Gòn Pier.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khống chế đối tượng, giải cứu hai cháu bé an toàn.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Vi tiếp cận hai bé tại khu vực phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1.
Để tránh bị phát hiện, Vi sử dụng nhiều thủ đoạn để qua mắt lực lượng chức năng.
Tại cơ quan điều tra, Vi khai dùng tiền, thức ăn dụ hai cháu bé từ phố đi bộ Nguyễn Huệ qua quận 8.
Rồi bắt xe ôm công nghệ đưa về căn hộ cao cấp ở phường 22, quận Bình Thạnh.
Trong thời gian này, Vi không đánh đập hay bạo hành các bé.
Phó trưởng phòng PC02 nhấn mạnh, động cơ và mục đích bắt cóc hai cháu bé đang được cơ quan điều tra làm rõ.
Đến nay, cơ quan điều tra chỉ khẳng định mục đích của Vi là không tốt.
Trung tá Dũng chia sẻ, chúng tôi vỡ òa khi kiểm tra căn hộ.
Và phát hiện hai cháu bé đang ôm nhau với nét mặt rất sợ hãi.
Chúng tôi đã làm được, đã cứu giúp hai cháu thành công.
Như vậy, chỉ chưa đầy 42 giờ sau khi tiếp nhận thông tin vụ việc.
Công an tp Hồ Chí Minh đã giải cứu thành công.
Và trao trả hai đứa bé cho gia đình. Chúng tôi sẽ tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ.
Để xử lý nghiêm Phạm Huỳnh Nhật Vi theo đúng quy định.
Cũng theo Đại tá Nguyễn Hải Phước, sau khi giải cứu thành công hai cháu bé.
Công an đã đưa hai cháu đi kiểm tra sức khỏe và kết quả là hai cháu hoàn toàn khỏe mạnh.
Ông Phước cho biết, bước đầu xác định Phạm Huỳnh Nhật Vi chỉ dùng lợi ích vật chất.
Bánh kẹo dẫn dụ và giữ hai cháu, và Vi thực hiện hành vi này một mình.
Về mối quan hệ giữa Phạm Huỳnh Nhật Vi với hai bé, cũng như động cơ thực hiện hành vi của Vi.
Đại tá Nguyễn Hải Phước cho biết Vi hoàn toàn không có mối quan hệ gì với hai bé.
Về động cơ của Vi, ông Phước nói cơ quan điều tra sẽ tiếp tục phải đấu tranh làm rõ.
Chiều cùng ngày, tại trụ sở Công an quận 1, Đại tá Nguyễn Hải Phước, trưởng Công an quận 1.
Và Trung tá Trần Quốc Dũng, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh.
Đã bản giao hai bé cho chị Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1997 là mẹ của nạn nhân.
Trong sự vỡ òa, hạnh phúc của nhiều người có mặt.
Chị Chi chia sẻ, tôi không ngờ con mình bị bắt cóc.
Khi hay tin cảnh sát tìm được con, tôi rất vui mừng và vô cùng biết ơn các anh.
Đã nỗ lực ngày đêm tìm kiếm các cháu.
Mẹ của hai cháu bé không giấu được sự vui mừng.
Khi gặp lại hai con nhỏ sau gần 2 ngày mất liên lạc.
Tôi mừng lắm, mừng quá trời mừng.
Bây giờ tôi phải lên quận để người ta làm giám định rồi mới được đón các con về.
Hai bé đều được ăn uống đầy đủ và khỏe mạnh.
Chị Chi cho biết bản thân chị không hề quen biết đối tượng đã rụ rỗ hai bé đi.
Và sau sự việc này, chị sẽ cho các bé về quê ngoại để người thân chăm sóc.
Theo các quan sát của phóng viên, hai cháu bé khỏe mạnh và hoạt bát.
Khi được hỏi các cháu có sợ không, khi gặp lại mẹ có mừng không?
Thì hai cháu bé liên tục gật đầu.
Liên quan đến vụ việc này, Thượng tá Lê Mạnh Hà.
Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm cho rằng.
Các bé chưa có khả năng xử lý tình huống, chưa tự bảo vệ bản thân.
Do đó, gia đình cần hướng dẫn cho các con kỹ năng để xử lý khi bị dẫn dụ hoặc đi lạc.
Ngoài ra, khi xảy ra vụ việc, phụ huynh cần trình báo cơ quan chức năng sớm nhất có thể.
Để hỗ trợ cho cơ quan chức năng nhanh chóng tìm thấy trẻ.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin.
Trước đó, khoảng 20 giờ ngày 3 tháng 4, chị Nguyễn Thị Chi sinh năm 1997.
Cư trú tại phường Tân Hưng, quận 7, đã cùng bốn con đứng bán kẹo trên đường Đồng Khởi, phường Bến Nghé.
Lát sau, chị Chi gặp một người quen cách nơi các bé khoảng một.
Hai con gái là NKTM 7 tuổi và LHTL 3 tuổi tách ra cùng nhau đi bán kẹo.
Còn bé gái 10 tuổi thì chăm em gái 9 tháng tuổi.
Khoảng 30 phút sau, chị Chi đợi nhưng không thấy hai con gái M và L quay lại.
Chị Chi chạy khắp nơi tìm kiếm.
Thế nhưng cũng không gặp hai bé.
Một số người đã cho chị Chi hay.
Họ thấy bé M dắt bé L đi vệ sinh ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Nhưng chị Chi đến tìm cũng không thấy tung tích hai con.
Thời điểm này, bé L mặc đồ đỏ chấm bi, còn bé L mặc đồ màu đen.
Ngay sau đó, chị Chi đến công an phường Bến Nghé trình báo tin hai con mất tích.
Gần đây, cả nước xảy ra liên tiếp nhiều vụ bắt cóc trẻ em nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đau lòng hơn, đã xảy ra trường hợp hung thủ bắt cóc tống tiền.
Rồi ra tay sát hại con tin, khiến dư luận hoảng sợ.
Nếu gõ từ khóa bắt cóc trẻ em trên nền tảng tìm kiếm Google.
Chỉ trong chưa đầy một giây, chúng ta có thể nhận về hơn 6 triệu kết quả liên quan.
Trong đó, các vụ việc xảy ra trong thời gian gần đây xuất hiện với tần suất đáng báo động.
Các thống kê cho thấy hầu hết những đối tượng thực hiện hành vi bắt cóc trẻ em.
Đều nhận thức được mức độ nghiêm trọng cũng như các mức án có thể phải đối mặt.
Song trên thực tế, các đối tượng vẫn thực hiện đến cùng.
Gây ra thiệt hại không nhỏ cho các nạn nhân.
Cũng như tạo ra những mối hoang mang không nhỏ cho dư luận.
Theo luật sư Nguyễn Văn Hậu, Phó chủ nhiệm đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Hành vi bắt cóc trẻ em là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Tùy theo mục đích, tình tiết thực hiện hành vi phạm tội.
Theo quy định của Bộ Luật Hình sự 2015 và sửa đổi bổ sung năm 2017.
Có quy định là người nào có hành vi bắt cóc trẻ em.
Tùy theo mục đích, tình tiết thực hiện hành vi phạm tội mà có thể cấu thành những tội danh sau đây.
Tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi theo điều 153.
Thứ hai là tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản theo điều 169.
thứ ba là tội mua bán người dưới mười sáu tuổi theo điều một trăm năm mươi một
Cuối cùng là bắt cóc con tin theo quy định điều 301.
Theo đó, tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Với mức phạt từ 2 đến 20 năm tù hoặc trung thân.
Ngoài ra, còn có thể bị phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng, phạt quản chế.
Cấm cư trú từ 1 đến 5 năm hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.
Có thể thấy, những vụ án bắt cóc trẻ em xảy ra liên tiếp thời gian qua.
Ngoài sự manh động của tội phạm, một phần còn do sự chủ quan, bất cần, thờ ơ của gia đình, xã hội.
Để ngăn ngừa sự bén rễ của loại tội phạm này, theo chuyên gia tâm lý xã hội giáo sư tiến sĩ Vũ Gia Hiền.
Điều quan trọng nhất là cần nâng cao tinh thần cảnh giác, nâng cao ý thức trách nhiệm của gia đình.
Cộng đồng và xã hội trong việc bảo vệ, quản lý trẻ em.
Trong trường hợp không may trở thành nạn nhân của các vụ bắt cóc tống tiền.
Các bậc phụ huynh cần hết sức bình tĩnh để có những xử lý khôn khéo.
Giáo sư tiến sĩ Vũ Gia Hiền cho biết, tất cả chúng ta đều cảnh giác, xã hội cảnh giác, đặc biệt là các cơ quan an ninh.
Nêu cao cảnh giác nhắc nhở người dân chú ý thêm một hiện tượng an ninh trật tự xã hội, đó là hiện tượng bắt cóc để ngăn ngừa.
Trường hợp khi mà bị bắt cóc, cái quan trọng là phải bình tĩnh.
Một mặt chúng ta phải bí mật báo với công an, một mặt duy trì mối quan hệ tích cực với đối tượng bắt cóc để bảo vệ trẻ em bị bắt cóc.
Chuyên gia về tâm lý tội phạm khuyến cáo, khi xảy ra vụ bắt cóc trẻ em, mặc dù người thân rất sốc, rất hoang mang và nôn nóng tìm kiếm.
Thế nhưng trước hết cần phải bình tĩnh tỉnh táo, nếu không sẽ gây nguy hiểm cho chính con em mình và khó khăn cho công tác điều tra.
Truy bắt thủ phạm cũng như giải cứu các cháu bé.
Tình trạng các vụ bắt cóc trẻ em xảy ra ngày một nhiều, xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Đầu tiên là sự biến chất trong nhận thức của một thành phần xã hội bị ảnh hưởng từ các yếu tố như tâm lý ám thị.
Khó khăn túng quẫn về tài chính, tác động từ văn hóa không lành mạnh.
Tuy nhiên, ở góc độ nào đó, cũng có trách nhiệm từ chính các bậc làm cha làm mẹ.
Cũng như các tổ chức liên quan như nhà trường, các khu vực sinh hoạt công cộng.
Với sự bùng nổ của mạng xã hội, nhiều phụ huynh hình thành thói quen thích khoe con.
Khoe điều kiện gia đình cũng như dễ dàng cung cấp thông tin cá nhân của gia đình.
Mà không nghĩ đã gián tiếp tạo điều kiện cho các đối tượng xấu tiếp cận và thực hiện hành vi bắt cóc con em mình.
Một số trường hợp, kẻ phạm tội chính là người quen của gia đình.
Lợi dụng niềm tin cũng như sự lơ là mất cảnh giác mà ra tay ám hại.
Ở cấp độ gia đình, các bậc phụ huynh cần tạo lập một hành lang an toàn cho trẻ.
Trước các tác động từ bên ngoài lẫn không gian mạng.
Nhiều gia đình đã chọn cách lắp camera giám sát, điều này là cần thiết.
Song cũng không thể vì thế mà lơ là, thiếu cảnh giác.
Các bậc cha mẹ cũng cần hạn chế đăng tải, cung cấp thông tin và đồng hành cùng con.
Trong việc sử dụng internet để kịp thời phát hiện, hỗ trợ trẻ phòng tránh các nguy cơ bị lợi dụng trên mạng.
Về phía nhà trường, cũng cần thường xuyên có các hoạt động ngoại khóa.
Để hướng dẫn trẻ một số kỹ năng cơ bản trong giao tiếp với người lạ.
Kỹ năng tự vệ, thoát hiểm trong tình huống bị kẻ xấu tiếp cận, bắt cóc.
Có thể thấy, những vụ án bắt cóc trẻ em xảy ra liên tiếp thời gian qua.
Ngoài sự manh động của tội phạm, một phần còn do sự chủ quan, bất cẩn, thờ ơ của gia đình, xã hội.
Để ngăn ngừa sự bén rễ của loại tội phạm này.
Theo chuyên gia tâm lý xã hội giáo sư tiến sĩ Vũ Gia Hiền.
Điều quan trọng nhất là cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nâng cao ý thức trách nhiệm của gia đình, cộng đồng và xã hội trong việc bảo vệ, quản lý trẻ em.
Bắt cóc trẻ em để tống tiền hay vì mục đích nào khác đều là hành vi xâm phạm nghiêm trọng đến quyền trẻ em.
Trực tiếp gây ra những dư chấn tâm lý tiêu cực.
Ảnh hưởng sâu đến quá trình phát triển cũng như để lại hậu quả lâu dài cho trẻ.
Do vậy, công tác tuyên truyền, nâng cao cảnh giác và đấu tranh với các thủ đoạn bắt cóc trẻ em.
Là điều mà các cơ quan chức năng cần duy trì thường xuyên để nâng cao nhận thức cho mỗi cá nhân và toàn xã hội.